Năm sau ngày công ty AB Mauri Việt Nam bị xử phạt do xả thải ra môi trường, gây ra tình trạng cá chết hàng loạt trên sông La Ngà.
Người dân ở đây lại một lần nữa lên tiếng cáo buộc công ty này đã gây ra tình trạng ô nhiễm không khí.
Và để tìm hiểu rõ hơn về câu chuyện này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã tới xã La Nga thuộc huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, nơi có nhà máy của công ty AB Mauri.
Theo người dân xã La Ngà, kể từ khi công ty AB Mori bị xử phạt vì xả thải làm cá trên sông chết hàng loạt năm 2011, môi trường ở đây đã được cải thiện đáng kể.